Từ kêu oan sang xin giảm nhẹ hình phạt. Ngoài ra, bị cáo Hưng đã tự nguyện tác động gia đình, người thân và bạn bè khắc phục thay bị cáo toàn bộ số tiền 18,8 tỷ đồng nhằm khắc phục hậu quả vụ án. Là bị cáo đầu tiên đứng trước bục khai báo, bị cáo Hưng khẳng định lý do thay đổi kháng cáo từ kêu oan sang nhận tội và xin giảm nhẹ hình phạt là vì từ cuối tháng 11, bị cáo đã thay đổi nhận thức. Cùng hầu tòa phúc thẩm, ba bị cáo bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên chung thân về tội nhận hối lộ và kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt gồm Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ 42,6 tỷ đồng; Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, nhận hối lộ 25 tỷ đồng và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, nhận hối lộ 27,3 tỷ đồng.
Trong số 21 bị cáo kháng cáo, duy nhất bị cáo Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa, kháng cáo kêu oan cả về hai tội. Các bị cáo còn lại đều kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trong đơn kháng cáo, nhóm các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt, bày tỏ mong muốn hội đồng xét xử cấp phúc thẩm xem xét một số tình tiết giảm nhẹ, bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội, mức độ hậu quả của hành vi vi phạm để cân nhắc cho được hưởng khoan hồng của pháp luật, giảm nhẹ hình phạt, sớm trở về với gia đình và xã hội.
Mua và sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân, Nguyễn Hải Đương và Nguyễn Văn Phúc vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Long xử phạt vi phạm hành chính.
Trước đó, công an thị trấn Vũng Liêm phát hiện Phúc và Đương đi xe máy về xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm.
Phúc mang giày và tất của lực lượng công an, còn Đương mặc trang phục cảnh sát cơ động.
Đương khai nhận lên mạng xã hội đặt trang phục của lực lượng cảnh sát cơ động với giá gần 3 triệu đồng.
Sau đó cả hai sử dụng di chuyển trên các tuyến đường trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, giả danh lực lượng công an tuần tra để nhắc nhở người vi phạm giao thông.
Đương bị phạt 8,5 triệu đồng về hành vi mua bán trái phép, sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.
Và Nguyễn Văn Phúc bị phạt 1 triệu đồng về hành vi sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.
Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 3 đối tượng về hành vi tổ chức mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Trảng Bom bắt quả tang Nguyễn Lê Nhật Tùng.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ ba gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá và heroin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tùng thu giữ thêm một gói ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt giữ Cường và Thể về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Số ma túy cơ quan công an thu giữ là gần 200 gram.
Phú Trung Hiếu và Đạo Văn Đắng vừa bị công an thành phố Đà Lạt bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Đêm 22 tháng 12, cả hai đột nhập vào hai căn nhà trên đường Phạm Ngũ Lão, phường 3, thành phố Đà Lạt, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Trên đường tẩu thoát, cả hai tiếp tục cướp giật túi xách của một.
Du khách nước ngoài lấy hơn 2 triệu đồng rồi bỏ trốn về Ninh Thuận.
Bắt giữ hai đối tượng tại Ninh Thuận, cơ quan công an thu giữ toàn bộ tài sản trộm cắp được và đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ hỏa hoạn tại một công ty dệt nhuộm vải.
Lửa bất ngờ bùng lên vào lúc nửa đêm qua bên trong công ty dệt nhuộm vải có vốn đầu tư nước ngoài nằm trên đường Nguyễn Du.
Phường An Phú, thành phố Thuận An, kèm theo nhiều tiếng nổ. Khu vực cháy là bồn chứa dầu, lò hơi dùng để nhuộm vải.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều 10 xe nước, hơn 60 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường chữa cháy và ngăn chặn cháy lan qua các xưởng chứa hàng hóa trong công ty.
Gần một tiếng sau, ngọn lửa được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng khu vực lò hơi của công ty hư hỏng toàn bộ, hệ thống điện cũng bị ảnh hưởng.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, doanh nghiệp đã cho công nhân các xưởng nghỉ làm để khắc phục sự cố, đồng thời khắc phục công tác khám nghiệm hiện trường. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Đi mô tô xe máy vào cao tốc là hành vi vi phạm pháp luật. Mặc dù cơ quan chức năng đã liên tục tuyên truyền xử lý vi phạm, thế nhưng vẫn có một số người coi thường tính mạng, sự an toàn của bản thân và người khác, cố tình đi mô tô xe máy vào cao tốc Hạ Long - Hải Phòng.
Đây là những hình ảnh được nhân viên tuần đường tuyến cao tốc Hạ Long Hải Phòng ghi lại. Bất chấp biển cấm, sự hướng dẫn của nhân viên gác đường, không ít người sử dụng mô tô, xe máy tham gia giao thông vẫn đi vào cao tốc.
Đa phần người vi phạm là đi từ Hạ Long đi về Quảng Yên, thường thường thì là họ cứ bịt biển số và họ chạy thẳng. Một số trường hợp là lên đến chốt, các nhân viên trực chốt là chặn họ.
Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, thời gian qua, cùng với xử phạt các trường hợp đi mô tô, xe máy vào cao tốc theo quy định, đơn vị đã phối hợp với Ban Quản lý tuyến cao tốc và công an địa phương tuyên truyền để người dân hiểu và không vi phạm. Tuy nhiên, vẫn còn một số trường hợp cố tình vi phạm.
Đối với những cái trường hợp mà xe mô tô cố tình đi vào cao tốc thì bên công ty quản lý đường 909 đã lắp đặt cái hệ thống camera giám sát.
Và thông qua hệ thống camera giám sát này cũng như các cái phương tiện ghi hình cá nhân thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành xác minh để tiến hành xử lý, phối hợp với công an địa phương để xử lý kiên quyết đến cùng và không để tái diễn.
Đã xảy ra không ít vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, lấy đi sinh mạng của nhiều người trên địa bàn cả nước, từ hành vi điều khiển xe máy đi vào cao tốc. Để tránh xảy ra những tai nạn giao thông tương tự, cùng với sự vào cuộc của các đơn vị chức năng, thì chính mỗi người tham gia giao thông cũng cần tự ý thức.
Vì chính an toàn, hạnh phúc của bản thân và gia đình, để những hình ảnh này không còn tái diễn.